Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa vừa bắt giữ đối tượng Bùi Quốc Đạt, tức Đạt Ma.
Sinh năm 1979 ở phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Đây là đối tượng cầm đầu ổ nhóm tội phạm chuyên hoạt động lô đề và bảo kê đấu thầu.
Can dự vào các hoạt động kinh tế trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó vào ngày 8 tháng 5 năm 2018, do mâu thuẫn trong việc nợ tiền lô đề với anh Mai Xuân Tài.
Sinh năm 1990 ở thành phố Thanh Hóa, Bùi Quốc Đạt đã chỉ đạo hàng chục đàn em dùng súng bắn đạn hoa cải.
Vào anh Tài khiến anh này bị trọng thương.
Sau khi gây án, các đối tượng lần lượt bị công an thành phố Thanh Hóa bắt và truy tố về các tội danh.
Gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích và sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Riêng Đạt Ma đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau 2 năm bỏ trốn thì Bùi Quốc Đạt đã quay trở về thành phố Thanh Hóa và bị bắt giữ.